Trong mấy ngày gần đây, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 8, nhiều địa phương trên cả nước đã xuất hiện tình trạng mưa lớn kéo dài.
Điều này đã gây ảnh hưởng lớn đến tình hình an toàn giao thông.
Đáng chú ý tại một số tỉnh miền Trung đã xuất hiện tình trạng ngập lụt tại một số tuyến quốc lộ chính.
Hay tại một số địa phương khác thì mưa lớn còn gây sạt lở ở nhiều tuyến đường.
Trước thực trạng trên, Bộ Công an cũng đã có công điện đề nghị công an các đơn vị địa phương.
Triển khai quyết liệt, hiệu quả các biện pháp ứng phó với thiên tai, dịch bệnh, đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông, sẵn sàng hỗ trợ, ứng cứu người dân trong mưa lũ để hạn chế tối đa thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Do ảnh hưởng của mưa lớn, hơn 50 mét tà luy âm đã bị sụt lún, sạt lở.
Đây là tình trạng chung tại một số tuyến đường trên địa bàn tỉnh.
Còn tại Thừa Thiên Huế, lượng mưa lớn khiến nước sông tăng nhanh, kéo theo một số điểm ngập cục bộ tại khu dân cư như thị trấn Khe Tre, huyện Phú Lộc, huyện Phú Vang.
Tại một số tuyến tỉnh lộ thuộc Phú Lộc, Phú Vang, Nam Đông ngập từ 30 đến 50 cm. Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã kịp thời có mặt.
Đội mưa, lội nước để điều tiết giao thông, giúp người dân và các phương tiện lưu thông trật tự, ổn định, tránh xảy ra tình trạng va chạm, chết máy gây ủn tắc giao thông.

Tổ chức chốt chặn, cảnh báo đến người tham gia giao thông, đồng thời phối hợp với các lực lượng chức năng khác tăng cường công tác giúp đỡ người dân trên các tuyến giao thông trọng điểm.

tổ chức chốt chặn cảnh báo đến người tham gia giao thông công an tỉnh thừa thiên huế đã kịp thời có mặt
lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh thừa thiên huế đã kịp thời có mặt